Theo Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh, Trung Quốc, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5.
Tại thành phố Tịnh Tây, Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến 11 người thiệt mạng, trong đó có 9 người mang giấy tờ tùy thân Việt Nam.
Chính quyền thành phố Tĩnh Tây, tỉnh Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc xác nhận chiếc xe ô tô chở 14 người.
Đã lao xuống một vách đá trên con đường ven núi thuộc khu vực hẻo lánh ngày 19 tháng 5.
Điều tra sơ bộ cho thấy 9 trong số 11 người thiệt mạng là người Việt Nam.
Một người Trung Quốc và người còn lại chưa xác định được danh tính.
Cơ quan công an địa phương nghi ngờ đây là vụ án có liên quan tới hành vi vượt biên trái phép.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã chủ động liên hệ.
Với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tích cực triển khai các biện pháp lãnh sự cần thiết.
Đề nghị phía Trung Quốc bảo đảm các quyền và lợi ích hợp pháp nếu xác định đây là các công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao cũng đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Để xác minh nhân thân của các nạn nhân, sớm thông báo cho gia đình các nạn nhân và địa phương liên quan.